Cũng vào chiều ngày hôm qua, 7 đối tượng có hành vi chạy xe lạng lách, đánh võng, gây mất trật tự công cộng.
Và có lời lẽ lăng mạ cảnh sát giao thông đã bị công an thành phố Cần Thơ lập biên bản xử phạt hành chính.
Vào lúc 4 giờ chiều cùng ngày, trên tuyến đường Lê Lợi, phường Cái Khế, quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Tổ tuần tra của phòng cảnh sát giao thông đường bộ công an thành phố Cần Thơ đang làm nhiệm vụ.
Thì phát hiện 7 đối tượng trên điều khiển xe gắn máy lạng lách đánh võng gây mất trật tự công cộng.
Khi tổ tuần tra ra hiệu lệnh dừng xe và kiểm tra thì các đối tượng không xuất trình được giấy tờ.
Và xông đến ngăn cản không cho lực lượng chức năng làm nhiệm vụ.
Các đối tượng còn lớn tiếng lăng mạ các chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Tình hình chỉ được ổn định khi có lực lượng cảnh sát hình sự đặc nhiệm đến hỗ trợ.
Mời các đối tượng về công an phường làm việc.
Với các hành vi trên, 7 đối tượng đã bị xử phạt hành chính hơn 10 triệu đồng.